Ngày 8 tháng 8, Thành ủy Cần Thơ tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Ban chấp hành Trung ương khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Năm năm qua, việc xây dựng và phát triển văn hóa con người trên địa bàn thành phố có nhiều chuyển biến tích cực.
Đời sống văn hóa của nhân dân ngày càng phong phú, các giá trị văn hóa của đồng bào các dân tộc trên địa bàn được bảo tồn, giữ gìn và phát huy.
Hội nghị xác định phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện nghị quyết 33 trong những năm tiếp theo như đẩy mạnh tuyên truyền và phát huy vai trò.
Nguồn lực của toàn xã hội để xây dựng, phát triển văn hóa, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phấn đấu xây dựng con người Cần Thơ chuẩn mực, đổi mới nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về văn hóa.